Tích đánh giá để bình chọn 11 tác phẩm ảnh của năm 2017. Và chúng tôi xin được hỏi nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến, những bức ảnh nào?
hay là vẻ đẹp của hát xoan phú thọ

Sức dung dị. Ví dụ.
Như là cái nghị lực của một con người. Ở những lúc tưởng như mình không vượt nổi.

Chỉ trong nước mà khách nước ngoài. Một cái điểm rất là thú vị, tức là Việt Nam đất nước có nhiều vẻ đẹp, hay là vẻ đẹp của hát xoan Phú Thọ là một cái vẻ đẹp di sản thế giới công nhận, UNESCO công nhận, hay là những cái vẻ đẹp của biển rất là đẹp, hay là những con người rất cần cù lao động, những cái phẩm chất mà cần cù lao động nhưng mà có tính riêng tư của Việt Nam.
Tức là cái phẩm chất rất là đặc tính thuần Việt.
Thì cái hình ảnh ấy nó có.
Hay là có những hình ảnh mà những người quân đội giúp đỡ người dân.
Hình ảnh nó rất là gần gũi, gắn bó quân với dân.
Như cá với nước.
Có những hình ảnh nỗ lực lao động của những người khuyết tật.
Những con người mà vượt lên số phận.
Cái sự lạc quan đó thì nước nào cũng có.
Nhưng có thể ở Việt Nam nó có những cái nét rất riêng.
Đem lại cho người ta sức sống, sự cảm hứng.
Nhà báo Vũ Anh Tuấn thì sao ạ?
Tôi cũng rất là may mắn là tôi được tham gia.
Suốt cả một cái chương trình cả một năm.
Thì như bức ảnh đầu tiên là bức ảnh đón xuân.
Thì đến cái không khí mùa xuân.
Đang rạo rực và.
Ở những các tỉnh phía Nam.
Mà ngồi đây thì.
Nhìn ảnh chúng ta cũng.
Như cảm giác mùa xuân.
Năm 2018 đang đến gần.
Hay ở bức ảnh thứ ba.
Là cái bức ảnh mà.
Niềm vui ngày nhập ngũ.
Là bức ảnh của tác giả đấy chụp về.
Cái không khí, một cái gương mặt rạng rỡ.
Của những thanh niên.
Mà làm nhiệm vụ.
Lên đường nhập ngũ.
Đây là cái tinh thần cũng rất là đáng.
Ngợi khen của thế hệ trẻ Việt Nam.
Còn bức ảnh số 10.
Là cái bức ảnh.
Vượt lên số phận.
Đây là một cái bức ảnh nói về nghị lực sống.
Của mỗi người khuyết tật.
Đây là một hình ảnh đẹp.
Bức ảnh cuối cùng là tôi muốn nói.
Là cái bức ảnh trúng mùa.
Đây là cái không khí.
Nhộn nhịp của cái chợ cá đấy.
Để thấy được cái miền biển của người ta.
Có rất nhiều những hải sản mà được.
Được biển cảng.
Biên ban tặng cho.
Đây là những cái điều mà rất là quý giá.
Quý vị và các bạn, ngay bây giờ các thành viên.
Ban giám khảo sẽ cùng đưa ra quyết định của mình.
Và ở hạng mục giải thưởng đầu tiên.
Của chương trình, các thành viên trong ban giám khảo.
Sẽ lựa chọn ra 3 tác phẩm đoạt giải ba.
Dưới hình thức sơ phiếu bình chọn.
Vâng, ở thời điểm này thì trên tay.
Các vị giám khảo của chúng ta cũng đã có.
Các phiếu bình chọn rồi.
Và những cái tác phẩm nào?
Sẽ được nhận được hai phiếu bình chọn.
Từ các ban giám khảo.
Thì tác phẩm đó sẽ đoạt giải ba của chương trình.
Và những tác phẩm còn lại thì sẽ có cơ hội.
Để nhận được những cái vị trí cao hơn của chương trình.
Tôi xin được đọc danh sách.
Những cái tác phẩm xuất sắc qua từng tháng.
Trong tháng 1 thì chúng ta có tác phẩm.
Đón Xuân của tác giả Hiếu Minh Vũ.
Đến từ Đồng Tháp.
Xin được hỏi ý kiến của ban giám khảo với tác phẩm này.
Như vậy là.
Chúng ta không có.
Một cánh tay nào giơ lên từ.
Các vị trong ban giám khảo. Nhưng.
Điều đó cũng có nghĩa là tác phẩm này rất có thể sẽ.
Giơ lên ở trong vòng sau.
Có thể là sẽ ở vị trí cao hơn.
Vâng. Vậy còn với tác phẩm số
Chuyển động vòng xoan, tác phẩm đạt giải nhất.
Chủ đề tháng 2, Hội Xuân. Vâng.
Trong tháng 3 thì chúng ta có tác phẩm.
Niềm vui nhập ngũ.
Của tác giả Trần Công đến từ Bình Dương ạ.
Một phiếu bình chọn.
Của nhà lý luận phê bình.
Vâng, vậy thì với một phiếu bình chọn thì tác phẩm này cũng không đạt giải ba.
Còn với tác phẩm số 4.
Bộ ảnh Kỳ diệu hang tiên Quảng Bình.
Của tác giả Đinh Công Tâm Sóc Trăng.
Vâng, tác phẩm này.
Đã được hai phiếu bình chọn của ban giám khảo.
Đó là Vũ Anh Tuấn và Việt Văn.
Xin chúc mừng tác giả Đinh Công Tâm.
Anh đã đạt giải ba trong cuộc thi lần này.
Trong tháng 5 chúng ta có tác phẩm.
Chung sức của tác giả Lò Văn Hợp.
Đến từ Đồng Nai, đây cũng là một tác phẩm rất xuất sắc.
Thì xin hỏi ý kiến của ban giám khảo.
Có lẽ để lại cho vòng tiếp theo.
Tác phẩm số 6.
Giữa thời bình, tác giả Nguyễn Văn Đông Khánh Hòa.
Ban giám khảo có nhận xét gì?
Và bình chọn như thế nào đối với tác phẩm này ạ?
Phiếu bình chọn.
Một lần nữa.
Chỉ có nhà lý luận phê bình Vũ Huyến.
Trong tháng 7 chúng ta có.
Tác giả Vũ Quang Ngọc với tác phẩm.
Cuộc đời vẫn đẹp sao ở Hà Nội.
Và điều đó đủ điều kiện.
Để chúng ta chúc mừng.
Cuộc đời vẫn đẹp sao với giải ba của.
Chương trình chung kết năm năm nay.
Đúng không ạ? Vâng. Tác phẩm số 8.
Của tác giả Lê Anh Thi đến từ Hà Tĩnh ạ.
một phiếu bình chọn
Và chúng ta cũng không đạt được.
Không có giải ba cho tác phẩm.
Tiếp theo là tác phẩm số 10.
Bộ ảnh Vượt lên số phận.
Tác giả Kiều Anh Dũng đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hơi có một chút ngập ngừng.
Nhưng chúng ta cũng đã thấy một kết quả.
Đồng thuận đến từ.
Cả ba vị giám khảo của chương trình ngày hôm nay.
Và như vậy hình như là chúng ta đã có đủ.
Tác phẩm đoạt giải ba rồi. Vâng ạ.
Tác phẩm còn lại chính là tác phẩm của tháng 11.
Của tác giả Hồng Bảo Toàn.
Có lẽ tác phẩm này sẽ để lại cho các.
Vòng bình chọn sau.
Lần nữa thì chúng ta xin được chúc mừng.
Tác giả đã đoạt giải ba của chương trình.
Chung kết năm năm nay.
Và tôi xin được công bố lại những tác phẩm.
Đã đoạt giải ba. Đó chính là tác phẩm.
Bộ ảnh kỳ diệu Hang Tiên Quảng Bình.
Của tác giả Đinh Công Tâm.
Từ Sóc Trăng.
Đoạt giải nhất cuộc thi tháng 4.
Với chủ đề Việt Nam đất nước con người.
Tác phẩm thứ hai đoạt giải ba.
Là tác phẩm Cuộc đời vẫn đẹp sao.
Của tác giả Vũ Quang Ngọc đến từ Hà Nội.
Giải nhất cuộc thi tháng 7.
Chủ đề bài ca không quên.
Tác phẩm bộ ảnh Vượt lên số phận của tác giả Kiều Anh Dũng.
Đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ ảnh này cũng đoạt giải nhất cuộc thi tháng 10 vừa qua.
Với chủ đề Phụ nữ Việt Nam trong thời kỳ mới.
Trong ba bức ảnh đoạt giải ba vừa rồi.
Thì có lẽ xứng đáng đoạt giải ba nhất.
Chúng ta cũng đã biết là một bức ảnh.
Đã nhận được phiếu đồng thuận.
Của cả ba vị giám khảo của chương trình.
Xin hỏi anh Việt Văn.
Anh nhận xét như thế nào với bức ảnh này?
Bức ảnh này nó cũng có cái sự đầu tư.
Có thể hiện nhiều góc độ khác nhau.
Ở trong ngoài, trong ngoại cảnh, trong nội cảnh có những hình ảnh.
Hình ảnh đặc tả, hình ảnh cận trung cảnh.
Hình ảnh nó cận một chút.
Và những cái tôi nghĩ rằng trong nhiều trạng thái hoạt động khác nhau.
Để diễn tả một con người trong cuộc sống đời thường.
Tất nhiên chúng tôi mong muốn nó nhiều hơn nữa.
Nhưng mà trong một cái.
Đặt trong một cái bối cảnh chung.
Thì cái bộ ảnh đoạt giải ba tôi nghĩ là xứng đáng.
Và tôi nghĩ rằng các anh giám khảo cũng có chung nhận định như thế.
Là có một cái gì đó nó lạc quan.
Và đem lại một nghị lực sống của người Việt Nam.
Tôi nghĩ thế. Cũng xin cảm ơn sự bình chọn.
Từ phía ban giám khảo. Thưa.
Quý vị và các bạn, đây là mùa thứ hai.
Của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Ngoài việc trở thành sân chơi cho người yêu nhiếp ảnh.
Trên khắp cả nước, có thể nói.
Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam còn là cầu nối.
Những tâm hồn yêu nhiếp ảnh, yêu những khoảnh khắc đẹp.
Của cuộc sống, sự chuyển mình đổi thay.
Từng ngày của đất nước.
Ngoài những ý nghĩa đầy nhân văn, đúng như tên gọi của mình.
Vẻ đẹp Việt Nam còn thật đẹp.
Ở giá trị kết nối, sự lan tỏa.
Vì một tình yêu chung với nghệ thuật.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng hướng lên màn hình.
Theo dõi một phóng sự ngắn về những.
Giá trị tốt đẹp mà cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Đã mang lại.
Chính thức được phát động.
từ tháng mười năm hai nghìn mười tám
Đến nay, cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Của truyền hình nhân dân đã.
Thu hút sự tham gia của hàng trăm nhiếp ảnh.
Gia chuyên và không chuyên trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Đúng như tên gọi, thông qua những.
Chủ đề gắn liền với non sông, đất nước.
Con người của giải đất hình chữ S.
Vượt ra ngoài khuôn khổ một cuộc thi.
Đơn thuần. Vẻ đẹp Việt Nam.
Đã trở thành một sân chơi.
Để các nhiếp ảnh gia có cơ hội giao lưu.
trao đổi kinh nghiệm cũng như thể hiện.
Tình yêu quê hương, đất nước.
Qua từng tác phẩm ảnh.
Theo cái chủ đề hàng tháng của.
Ban tổ chức đã đưa ra.
Tiêu chí của.
Từng tháng một thì.
Đó là một cái.
Theo tôi nghĩ là đó là.
Chủ đề rất là hay bởi vì.
Những cái chủ đề nó gắn liền với những cái.
Cuộc sống đời thường.
Những cái khoảnh khắc.
Về cuộc sống, về con người, về thiên nhiên.
Không chỉ tạo ấn tượng mạnh.
Với các nhiếp ảnh gia thủ đô.
Sau 2 năm tổ chức, Vẻ đẹp Việt Nam.
Đã nhận được sự ủng hộ của các tác giả.
Ở khắp ba miền, qua những khu phố thị.
Cổ kính, sặc sỡ của Hội An.
Đến những kênh đào, ao nước đặc trưng.
Của miền Tây Nam Bộ.
Nhờ đó, với mỗi tác phẩm gửi về.
Khán giả như được trải nghiệm một tour du lịch.
Để cảm nhận về những bản sắc.
Của mỗi vùng đất, con người Việt Nam.
Sân chơi rất bổ ích, nó có một cái tầm cao để mà giúp cho các hội viên địa phương nhìn vào đấy để xem các cái tiêu chí, các cái ban giám khảo chấm ảnh như thế nào, đấy, các cái góc độ một cái bức ảnh thế nào thì nó đầy đủ các cái tiêu chí để đạt được một cái bức ảnh nghệ thuật. Đấy. Cái điều thứ hai nữa, đây là một cái sân chơi mà có thể là chúng tôi là những cái hội viên trung ương cũng có thể học tập được.
Những cái góc độ mà rất mới.
Ngoài sự tham gia của các nhiếp ảnh gia.
Lâu năm, vẻ đẹp Việt Nam.
Còn trở thành một sân chơi dành cho không ít bạn trẻ.
Hiện nay ở Việt Nam mình.
Những cái sân chơi, những cái cuộc thi ảnh.
Dành cho giới trẻ.
Vẫn còn khá là ít.
2 năm gần đây thì truyền hình nhân dân có.
Mở cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam.
Thì mình thấy cuộc thi ảnh rất rất là thú vị.
Mang lại cái tính chất.
Tôn vinh vẻ đẹp con người Việt Nam.
Thông qua những cái cuộc thi ảnh của truyền hình nhân dân.
Cần nhân rộng hơn nữa.
Những chương trình như này.
Không chỉ là một cuộc thi ảnh đơn thuần.
Vẻ đẹp Việt Nam còn đang cố gắng từng ngày.
Để trở thành nơi gắn kết.
Nối dài tình yêu nghệ thuật của các nhiếp ảnh gia.
Trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Để nhiếp ảnh Việt luôn vững mạnh.
Tiến xa hơn trên chặng đường phía trước.
Quay trở lại với chương trình.
Trên màn hình của chúng ta hiện nay còn lại.
Tác phẩm.
Hai trong số 8 tác phẩm trên sẽ đoạt giải nhất và giải nhì.
Của chương trình.
Để đánh giá ngắn gọn về 8 tác phẩm ảnh cuối cùng này.
Thì các vị trong ban giám khảo.
Chúng ta hãy có một chút đánh giá.
Tôi nghĩ là bức ảnh đoạt giải nhì.
Nó phải là một bức ảnh mà nó thể hiện được.
Cái tính hiệu quả xã hội.
Bên cạnh giá trị thẩm mỹ của bức ảnh.
thì tôi nghĩ rằng là điều ấy là quan trọng
Làm sao truyền cho chúng ta một cảm xúc, một cái.
Một cái điều gì đó mà cái động lực của chúng ta.
Là một cuộc sống tốt hơn, đáng yêu hơn.
Còn nhà lý luận phê bình Vũ Huyến ạ.
Tôi muốn con người sảng khoái nhưng mà.
Dấn thân, trẻ trung.
Còn nhà báo Vũ Anh Tuấn ạ.
Tôi thì tôi thích những bức ảnh.
Nó như cuộc sống thường ngày.
Vâng, cũng như giải ba của chương trình thì chúng ta.
Sẽ cùng nhau tìm ra giải nhì.
của chung triết cuộc thi ảnh về đẹp việt nam hai nghìn mười bảy
Các thành viên trong ban giám khảo thì.
Sẽ tiến hành giơ phiếu bình.
Chọn và bức ảnh nào tối thiểu.
Từ hai phiếu trở lên.
Sẽ đoạt giải nhì của chương trình ạ.
Đầu tiên thì.
Chúng ta sẽ cùng quay ngược trở lại với những tác phẩm.
Còn lại, 8 tác phẩm còn lại, tác phẩm số 1.
Đón Xuân, tác giả Hiếu Minh Vũ.
Không có sự đồng thuận nào từ ban giám khảo. Tác phẩm.
Chuyển động vòng xoang.
Một tác phẩm.
Đoạt giải nhất của tháng 2.
Của tác giả Nguyễn Vũ Hậu.
Đến từ Phú Thọ.
Cũng không có sự đồng thuận nào.
Từ ban giám khảo.
Tác phẩm số 3.
Niềm vui ngày nhập ngũ, tác giả Trần Công.
Đến từ Bình Dương.
Vâng, chúng ta cũng đang thấy rằng là.
Cái việc lựa chọn.
Chỉ một trong số 8 tác phẩm.
Rất là xuất sắc, không phải là chuyện đơn giản.
Chúng ta thấy cái sự khó khăn đang ngày càng.
Những sự cân nhắc lựa chọn của các vị giám khảo.
Chúng ta cũng sẽ phải kỹ lưỡng hơn.
Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục cùng công bố.
Những tác phẩm khác. Tác phẩm.
Chung sức của tác giả Lò Văn Hợp.
đến từ Đồng Nai.
Xin được hỏi ý kiến của ban giám khảo ạ.
Chẳng nhẽ vẫn chưa có. À, chúng ta có.
Chỉ một thôi ạ. Chỉ một thôi ạ.
Vậy là chúng ta có hai phiếu bình chọn.
Cho tác phẩm Chung sức của tác giả Lò Văn Hợp.
Đủ điều kiện để đoạt giải nhì.
Của chương trình ngày hôm nay rồi.
Vâng, xin chúc mừng tác giả Lò Văn Hợp.
Đến từ Đồng Nai.
Tác phẩm chung sức của anh đã đoạt giải nhì.
của chương trình chung kết của thiết ảnh việt nam hai nghìn mười bảy
2017. Nhưng có vẻ như là khác với.
Giải ba chúng ta có những tác phẩm.
Có sự đồng thuận rất cao.
Thì tác phẩm này vẫn thiếu một.
Cánh tay của nhà báo Việt Văn.
Tại sao anh không lựa chọn tác phẩm này cho giải này?
Tôi nghĩ rằng là tác phẩm.
Nếu mà trong cái tác phẩm này tôi thích tác phẩm số 6 hơn.
Tác phẩm số 6 là tác phẩm.
Thời bình. Giữa thời bình.
Như tôi nói là một tác phẩm nó vừa cái hiệu quả thẩm mỹ.
Và vừa có tính tác động xã hội.
Thì tôi cảm xúc của tôi thiên về tông số 6 hơn.
Tôi thấy tác phẩm số 5 thì nó nói chung là nó cũng là tác phẩm đẹp.
Nó có nhịp điệu, nhưng mà tôi vẫn cảm giác.
Nó thiếu một cái gì đó.
Kể cả cái người đàn ông mà đứng ở vị trí thứ tư ngẩng mặt lên.
nhìn nó cũng ấn tượng hơn một chút nhưng mà tôi vẫn cảm giác
Nó thiếu cái gì đó, nó có một cái gì đó nó hơi.
Nhìn nhanh thì được, nhưng nhìn kỹ thì.
Tác phẩm tôi lại không thích cái phẩm đấy. Tôi cảm xúc nó không mạnh.
Tôi cảm giác rằng là.
Cái nhịp điệu nó có nhưng mà nó không đem lại cho mình.
Một cái sự mạnh mẽ.
Tôi nghĩ là hai bức ảnh đều tốt cả.
Như lúc đầu tôi có nói là.
Tôi thích nhất là những bức ảnh.
Và chụp những khoảnh khắc.
Đều là những khoảnh khắc.
Cái thứ hai nữa là cái nội dung của cái bức ảnh đấy.
Đều là cập nhật thời sự.
Một bức ảnh là.
Đang cứu giải cứu.
Sửa chữa cái cầu ghềnh.
Mà khi bị sập làm sao để cho.
Lưu thông giao thông.
Nhanh nhất, trở lại nhanh nhất.
Còn bức ảnh kia là sau cái vụ.
Hỏa hoạn thì.
Sự ứng trực với cả sự giúp đỡ của.
Lực lượng quân đội. Nhưng mà tôi đánh giá.
Cao hơn bức ảnh số 6 là bức ảnh.
Này, cái sự tiếp cận của phóng viên.
Nhà nhiếp ảnh.
Họ chụp và nó khuôn hình.
Nó bạo hơn. Xin được chúc mừng.
Một lần nữa tác phẩm.
Đoạt giải nhì của cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam 2000.

Của tác giả Lò Văn Hợp đến từ Đồng Nai.
Xin được chúc mừng tác giả.
Như vậy là 7 tác phẩm.
Còn lại sẽ đều có khả năng.
Trở thành quán quân của năm thứ hai.
Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Nhưng chúng ta cũng sẽ biết là.
Chỉ có một tác phẩm đoạt giải nhất.
Sáu tác phẩm còn lại sẽ cùng được trao.
Giải khuyến khích của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn, trong suốt một năm qua.
Của chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Đã có rất nhiều câu chuyện với nhiều.
Nhân vật đầy ý nghĩa mà chúng tôi đã kể.
Với quý vị và các bạn thông qua nhiếp ảnh.
Những con người vừa bình dị nhưng cũng thật.
Gần gũi và dễ mến. Họ có thể.
Là những cô lao công cần mẫn vì một.
Cuộc sống sạch đẹp hơn. Đó cũng có thể.
Là em gái nhỏ với nét đẹp văn hóa.
Khi tham gia giao thông hay những người thương.
Binh giàu nghị lực trở về sau cuộc chiến.
Hoặc câu chuyện đầy thú vị về bà con đồng bào.
Cao Lan luôn giữ những nét đẹp.
Trong truyền thống văn hóa của dân tộc mình.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng hướng lên.
Màn hình cùng gặp lại những nhân vật mà.
Vẻ đẹp Việt Nam đã kể tới.
Bằng tất cả sự trân trọng và giá trị.
Tốt đẹp nhất trong suốt một năm vừa qua.
Trải qua một năm đầy sôi động.
Chương trình cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Năm 2017 đã nhận được.
Hàng ngàn tác phẩm ảnh dự thi.
Từ các nhiếp ảnh gia chuyên nghiệp và không chuyên.
Trên khắp cả nước. Mỗi bức ảnh là một câu chuyện.
Một ý nghĩa qua góc nhìn riêng.
Của mỗi tác giả. Đó là vẻ đẹp.
Của những người lao động giản dị mà đáng quý.
Hay câu chuyện về sự nỗ lực.
Không đầu hàng số phận của một cô giáo.
Hay khoảnh khắc từ những nụ cười.
Hồn nhiên, vô tư trong một.
Trò chơi dân gian.
Với chủ đề Vẻ đẹp người lao động.
Trong số tháng 5 vừa qua, có lẽ.
Chúng ta chưa thể quên hình ảnh những nữ công nhân.
Vệ sinh môi trường đang bắt đầu.
Ngày làm việc khi trời vẫn còn chưa sáng.
Trong tác phẩm Thức dậy trước bình minh.
Của tác giả Trịnh Thắng đến từ Hà Nội.
Đó chính là câu chuyện.
Về vẻ đẹp của những người lao động bình dị.
Mà lớn lao trong cuộc sống.
Mà chúng tôi muốn kể lại cho khán giả.
Ngay khi cùng nhiếp ảnh gia Trịnh Thắng.
Gặp gỡ những người công nhân vệ sinh.
Môi trường ấy, nụ cười rạng rỡ.
Trên gương mặt của các cô khi được xem lại.
Những bức ảnh chụp về chính công việc của mình.
Đã trở thành một động lực rất lớn.
Cho những người làm chương trình chúng tôi.
Khi mà tôi xem các bức ảnh này.
Tôi cảm thấy rất ấm lòng.
Bởi công việc của chúng tôi là ngành nghề của chúng tôi.
Thật sự là kể cả mệt nhọc.
Nhưng cứ được mọi người quan tâm.
Thế này là chúng tôi rất là vinh dự.
Chúng tôi là những người lao động.
Mà được đưa lên những cái vẻ đẹp.
Của người lao động.
Mà lại với cái ngành nghề như thế.
Là chúng tôi cảm thấy rất là vui.
Câu chuyện tiếp theo.
Mà chúng tôi muốn kể.
Đó chính là nụ cười hồn nhiên.
Của bà con dân tộc Cao Lan.
Trong tác phẩm Nụ cười chiến thắng của.
Tác giả Bùi Việt Đức.
Ngày hội là lúc mọi người được nghỉ ngơi.
Vui vẻ, tạm quên đi vất vả thường ngày.
Những nụ cười sảng khoái đó.
Còn đẹp bởi giá trị của những hoạt động văn hóa đặc sắc.
Vẫn luôn được gìn giữ và bảo tồn.
Khi dân tộc Cao Lan của chúng tôi.
Mà được các nhiếp ảnh gia.
Mà quan tâm chụp ảnh.
Để quảng bá cái nền văn hóa.
Cuộc sống đời thường.
Cũng như trong lao động sản xuất của dân tộc chúng tôi.
Là tôi rất là phấn khởi.
Qua đây là tôi cũng mong muốn là.
Các nhà nhiếp ảnh gia.
Có những tấm hình nó.
Quảng bá rộng rãi hơn.
Xinh đẹp hơn.
Để quảng bá giúp.
Nền văn hóa riêng, đặc sắc riêng của dân tộc chúng tôi.
Tạm biệt nụ cười của đồng bào dân tộc Cao Lan.
Trên quê hương Vĩnh Phúc.
Chúng ta cùng gặp lại những nhân vật thật đặc biệt.
Trong tác phẩm Cuộc đời vẫn đẹp sao.
Của tác giả Vũ Quang Ngọc đến từ Hà Nội.
Bức ảnh Cuộc đời vẫn đẹp sao.
Chính là câu chuyện thật ý nghĩa.
Kể cuộc sống những người thương binh.
Những người mà một phần máu thịt của họ.
Đã để lại nơi chiến trường.
Cho độc lập của dân tộc.
Nhân vật trong tác phẩm thật giản dị.
Rất đỗi thân thuộc.
Nhưng ẩn phía sau đó.
Chính là cảm xúc mãnh liệt của người cầm máy.
Bằng sự tinh tế và nhạy bén của mình.
Nhiếp ảnh gia Vũ Quang Ngọc.
Đã thực sự mang đến cho công chúng một niềm xúc động.
Sự cảm phục.
Qua chính những nhân vật của anh.
Khi được xem cái bức ảnh của nhiếp ảnh gia Ngọc ấy.
Thì chúng tôi.
Rất vui mừng, cảm động.
Và cũng nhiều cái cảm xúc.
Cảm thấy nó cũng không thể.
Rằng là một cái bức ảnh.
Nghĩ là rất bình thường, rất dân dã đời thường thôi.
Nhưng mà cảm thấy nó lại ghi nhận được.
Cái khoảnh khắc mà.
Mình cũng cảm thấy.
Gia đình, rồi bạn bè.
Lưu lại cái hình ảnh.
Cái khoảnh khắc đó mà.
Mình cũng được thể hiện ở trên.
Truyền hình Nhân dân.
Và thấy.
Ai trong bạn bè.
Cũng như là gia đình.
Đều thấy tôi rất xúc động này.
Và cảm nhận.
Và rất phấn khởi.
Trong suốt một năm qua, mỗi nhân vật mà chúng tôi.
Có cơ hội được tới thăm và gặp gỡ.
Họ có những hoàn cảnh, những số phận khác nhau.
Nhưng ở những con người ấy.
Có một điểm chung, đó là họ.
Luôn lạc quan vươn lên để vượt qua.
Những khó khăn của cuộc sống.
Đó chỉ là một vài hình ảnh.
Trong hàng ngàn những câu chuyện mà chúng tôi nhận được.
Từ các nhiếp ảnh gia trên khắp mọi miền của Tổ quốc.
Tất cả những câu chuyện ấy.
Đã được các anh kể lại thật chân thực.
Tinh tế và đầy xúc cảm.
Xin được cảm ơn các nhà nhiếp ảnh trên cả nước.
Đã cùng chúng tôi.
Gửi đến công chúng những khoảnh khắc.
Những câu chuyện thật sâu sắc và giàu ý nghĩa.
Để viết nên những câu chuyện đẹp.
Câu chuyện về vẻ đẹp Việt Nam.
Chúng ta tiếp tục quay trở lại với chương trình. Hiện trên màn hình.
Thì chúng ta đang còn 7 tác phẩm ảnh trên màn hình và thưa các thành.
Viên trong ban giám khảo, hiện thì các vị đã có cân nhắc nào của mình dành cho tác phẩm đoạt giải nhất của cuộc thi năm nay chưa ạ? Xin mời nhà.

Mà tôi chọn, tôi nghĩ rằng nó cũng chưa phải là vàng 10 đâu. Nhưng mà trong cái bối cảnh chung thì nó.
Trội lên chứ chưa phải vì nó có những điểm.
cân nhắc nào của mình dành cho tác phẩm đoạt giải nhất của cuộc thi năm nay chưa ạ

Xoan. Cá nhân của tôi thì tôi lựa chọn trên một.
Tiêu chí tôi có thể nói.

cho nó bí mật thôi tất nhiên là tôi có rồi
Chúng ta một lần nữa cân nhắc lựa.

chưa phải vì nó có những điểm mình có suy nghĩ một chút
còn đối với nhà lưu luận phiên bình như bảnh phụ huế thì sao

Chúng ta sẽ cần phải đưa ra lựa chọn cho một tác phẩm duy nhất.

Vẻ đẹp Việt Nam của cả năm.
những bộ đội lính trẻ

Các vị trong ban giám khảo. Chúng tôi xin được đọc lần lượt từng tác.

Tác phẩm đã đoạt giải nhất cuộc thi tháng 1 với.
Chủ đề Xuân yêu thương. Và sau một khoảng thời gian suy nghĩ thì tác phẩm Đón Xuân chưa nhận được sự đồng thuận nào từ ban giám khảo. Vậy thì tác phẩm này chỉ dừng lại ở giải khuyến khích của chương trình. Chúng ta hãy đến với.

Thì nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến cũng đã đưa ra bình.

cá nhân của tôi thì tôi lựa chọn trên một cái tiêu chí
Đó chính là tác phẩm Niềm vui ngày nhập ngũ của tác giả Trần Công đến từ Bình Dương. Giải nhất.
Cuộc thi tháng 3 với chủ đề Vì biên cương Tổ quốc. Tác phẩm đoạt giải.
Khích tiếp theo là tác phẩm.
Thời bình, tác giả Nguyễn Văn Đông đến từ Khánh Hòa, giải nhất cuộc thi tháng 6 với chủ đề Khoảnh khắc cuộc sống. Tác phẩm Ra khơi của.
Lê Anh Thi ở Hà Tĩnh, giải nhất cuộc thi tháng 8 chủ đề sắc.

Cuộc thi tháng 11, chủ đề nhịp sống qua ảnh chụp bằng điện thoại. Vừa rồi là 6 tác phẩm đoạt.

Với tác phẩm.
Đạt giải.

để cho ban giám khảo của chúng ta một lần nữa cân nhắc
Ông lại băn khoăn không chọn ngay tác phẩm này?

Xoan nhưng không phải là múa xoan đâu. Vâng. Tôi để ý chữ hát, cái bề sâu của ca từ, cái bề sâu của giọng điệu dịu nhẹ. Cho nên là nếu như những nhân.

Bật được cái chất xoan. Cái này thực.
các vị giám khảo của chúng ta nói rằng là